Để tránh phải tới nơi đông người, nhiều người tiêu dùng đã và đang chọn giải pháp đi siêu thị qua điện thoại.
Hoặc đặt hàng trực tuyến, từ đó đã kéo doanh số bán ra qua ứng dụng này tăng gấp 10 lần so với trước khi có dịch.
Những ngày qua, kênh mua sắm qua điện thoại đã đón tiếp hàng triệu lượt tương tác mỗi ngày.
Và đơn hàng thông qua kênh giao dịch trực tuyến tăng gấp 10 lần so với ngày bình thường.
Nhiều siêu thị áp dụng miễn phí giao hàng đối với các đơn hàng trên 200.000 đồng.
Dịch vụ giao hàng tận nơi trong vòng 3 giờ cùng với những chương trình ưu đãi hấp dẫn.
Và hình thức thanh toán đa dạng đã tạo điều kiện thuận lợi cho người tiêu dùng mua sắm.
Việc thúc đẩy kênh mua sắm qua điện thoại và trực tuyến không chỉ giúp doanh số bán ra của hệ thống siêu thị tăng đột biến.
Mà còn giúp người dân tránh đi tới nơi đông người, hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.